Xương đùi. Nó nghiêm trọng đến nỗi cảnh sát phải lập ra những đơn vị đặc biệt chuyên canh gác phần mộ của người quá cố. Lúc ấy là gần nửa khuya 27 tháng 3, nghĩa trang trường đua ngựa Freetown hoàn toàn chìm trong bóng tối.
Ngoại trừ hai ngọn đèn nhỏ đặt ngay trên trụ cổng ra vào, hắt xuống lối đi bằng bê tông một thứ ánh sáng nhợt nhạt.
Sâu bên trong nghĩa trang, phía bên phải, bốn người đàn ông lặng lẽ đào một ngôi mộ.
Thỉnh thoảng chiếc đèn pin mặt kính đã được che bằng mảnh giấy bóng xanh lại lóe lên, đủ để biết họ đã đào đến đâu.
Khi tấm ván mặt hòm lộ ra, họ dùng xà beng cạy.
Nắp rồi thò tay vào khua khoáng.
Chừng hơn 20 phút, một người lấy lên hai ống xương đùi, xương chân và cuối cùng là xương chậu.
Lớp cơ bên ngoài đã phân hủy hết do chôn cất lâu ngày.
Tất cả được bỏ vào cái túi ni lông, rồi trong chốc lát, bốn kẻ trộm mộ như tan vào bóng tối.
9 giờ sáng, trên vỉa hè của những con hẻm chật chội ở Kaduna, phía tây thủ đô Freetown, dân nghiện đã tụ tập thành từng nhóm, hầu hết là thanh niên.
Một số ngồi khom lưng trên những chiếc ghế thấp, mắt nhắm nghiền.
Đầu gục xuống, và đó là những người đã dùng xong liều ma túy đầu tiên trong ngày.
Số khác hít mạnh những điếu thuốc lá cuộn bằng tay, bên trong là cần sa trộn lẫn bột tán từ xương người.
Đầu điếu thuốc lóe lên những đốm lửa đỏ rực.
Ở một góc đường, một thanh niên nằm dài trên mặt đất rồi bu quanh giỏ bánh mì mà lẽ ra anh ta phải bán.
Anh ta say thuốc đến nỗi không còn thiết gì đến việc mưu sinh.
Nhiều người dân ở Kamuda cho biết đây là câu chuyện thường ngày và chẳng ai còn quan tâm nữa.
Kể cả khi có người chết vì hút quá liều.
6 năm trước, dân nghiện ở Sierra Leone bắt đầu rỉ tai nhau về một loại ma túy mới.
Được gọi là Kursk chơi rất phê mà giá lại rẻ.
Dần ra họ biết rằng trong thành phần của Kurtz có bột tán ra từ xương người.
Ông Adu Sekou Gabbo, người đứng đầu cơ quan thực thi luật ma túy quốc gia Sierra Leone cho biết.
Trong xương người có thành phần lưu huỳnh, bọn buôn bán ma túy tán xương thành bột.
Trộn lẫn với cần sa rồi cuộn thành điếu như thuốc lá.
Đây là loại rẻ.
Tiền nhất, mỗi điếu giá 100 leon, tương đương với 127 đồng tiền Việt.
Nếu trộn với formaldehyde dùng để hít thì mỗi liều giá 30 leon.
Còn với loại cao cấp hơn, chẳng hạn như trộn với fentanyl hay tramadol.
Thuốc giảm đau gốc heroin, nó có thể lên tới 2.000 leon cho một lần sử dụng.
Về phương diện hóa lý, lưu huỳnh tồn tại trong cơ thể người với hàm lượng rất thấp.
Chủ yếu đến từ thức ăn như măng tây, cải bắp, hành tây, củ cải đỏ.
Phô mai, mù tạt, cà ri hay nội tạng động vật.
Nó có chức năng giúp cơ thể xây dựng và sửa chữa ADN.
Đồng thời bảo vệ tế bào khỏi những tổn thương, hỗ trợ quá trình sản sinh protein.
Giúp cải thiện tình trạng rối loạn chuyển hóa dinh dưỡng.
Giúp cơ thể sinh ra chất chống oxy hóa, cải thiện sức khỏe cho gan và hệ thần kinh.
Tuy nhiên, nếu hít phải lưu huỳnh liều lượng cao.
Sẽ gặp phải hiện tượng choáng váng, giảm thị lực, ảo giác hay mất thăng bằng.
Vì thế những kẻ bán ma túy đã trộn xương người với cần sa nhằm tăng thêm cảm giác.
Ông Harold Thomas, Bộ trưởng Y tế Sierra Leone cho biết.
Thật ra Kursk không bắt nguồn từ quốc gia này.
Mà nó xuất xứ từ vài nước láng giềng với Sierra Leone.
Nơi người chơi cos được gọi là cosboy.
Sĩ quan cảnh sát Ahmed Sekou Toure kể lại những gì mình đã chứng kiến.
Sau một lần thâm nhập những nhóm bán lẻ Kurd trên đường phố.
Người bán đựng bột xương người trong cái túi nhỏ.
Khi có người mua, họ đổ ra đĩa.
Rồi bốc một chút xíu xíu cho vào tờ giấy cùng một nhúm cần sa.
Rất nhanh chóng nó được cuốn thành điếu thuốc lá.
Nên chẳng có gì lạ trên đường phố Freetown.
Nhiều thanh niên nam nữ ngồi dựa lưng vào tường.
Mặt đờ đẫn, không cần biết những gì đang diễn ra xung quanh.
Nhiều người hút xong đi đứng loạng choạng, tự té ngã.
Thậm chí có người còn đâm đầu vào xe hơi là hậu quả của Kursk.
Người đứng đầu cơ quan thực thi luật ma túy quốc gia Sierra Leone.
Kursk đã gây ra hàng trăm ca tử vong.
Cùng những tổn hại về tinh thần cho người dùng kể từ khi nó xuất hiện.
Mặc dù chúng tôi chưa có số liệu chính thức về số người chết.
Bởi lẽ không phải con nghiện nào sốc thuốc cũng được đưa vào bệnh viện.
Nhưng việc Tổng thống Julius Maada Bio quyết định thành lập lực lượng đặc nhiệm quốc gia.
Về lạm dụng ma túy và chất gây nghiện đã chứng tỏ sự nghiêm trọng của vấn đề.
Sĩ quan Ahmed Sekou Toure nói tiếp.
Điều ấy có nghĩa là bên cạnh việc triệt hạ những băng nhóm mua bán ma túy.
Chúng tôi còn phải canh gác các nghĩa trang để đề phòng việc đào mộ lấy xương.
Nhưng với 117 nghĩa trang ở thủ đô Freetown, chúng tôi không đủ người để theo dõi hết.
Vẫn theo sĩ quan Ahmed Sekou Toure.
Tính đến ngày 12 tháng 4 năm 2024, đơn vị của ông đã ghi nhận 42 nghĩa trang bị đào bới.
Trong đó nơi ít nhất là 6 mộ, nhiều nhất là 21 mộ.
Tất cả đều mộ đã trôn trên 10 năm.
Chắc chắn rằng trước khi đào, bọn chúng đã cử người trinh sát.
Vì trong 10 năm, trong điều kiện khí hậu khô nóng.
Da thịt tử thi đã phân hủy hết, chỉ còn lại xương.
Điều đặc biệt là chúng chỉ lấy những xương lớn, có nhiều lưu huỳnh.
Như xương chậu, xương đùi, xương ống chân.
Nhiều mộ sau khi lấy xong, chúng chẳng thèm lấp lại.
Với con nghiện, Kush vừa rẻ tiền, vừa phê và thời gian phê lắm khi kéo dài đến 6 tiếng.
Kamara từng có ước mơ trở thành thợ điện và kiếm được 1 USD mỗi ngày.
Bằng cách chở hàng cho những người buôn bán ở khu chợ Kaduna.
Nhưng từ khi dính vào cớt, Kamara gần như xài hết số tiền tiết kiệm được.
Trước đây nếu có tiền, tôi mua thực phẩm hoặc quần áo.
Nhưng bây giờ tôi chỉ mua Kursk, nó khiến gia đình tôi nhịn đói.
Nhưng không dễ gì mà dừng lại được.
Elizabeth Sakov, vợ Camara than thở.
Chồng tôi không còn giúp gì cho tôi nữa.
Anh ấy hút cus vào mọi thời điểm trong ngày.
Bây giờ mọi gánh nặng đều đổ lên vai tôi.
Ông Abuseco Gabo, người đứng đầu cơ quan thực thi ma túy quốc gia Sierra Leone nói rằng.
Về mặt tâm lý, Kurtz mang lại sự giải thoát khỏi những lo âu và căng thẳng hàng ngày.
Người nghiện Kush cho biết họ rất hưng phấn ngay sau khi hút hơi đầu tiên.
Nhưng quỹ đạo điển hình của người nghiện đã trở thành quy luật.
Học sinh, sinh viên bỏ học, thầy thợ bỏ việc.
Rồi theo thời gian, nhiều người chuyển sang lừa đảo trộm cắp để có tiền hít cớt.
Gần như tất cả đều quên đi việc vệ sinh cơ bản.
Hệ thống miễn dịch của họ trở nên suy yếu.
Các vết thương trên da dù nhỏ đến đâu đi chăng nữa cũng mưng mủ rồi loét.
Với những người nghiện hơn một năm, bắp chân bàn chân của họ sưng vù.
Hậu quả của việc tắc mạch máu chi dưới.
Về mặt chính quyền, mặc dù Tổng thống Julius Maada Bio đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp.
Về sự xuất hiện của ma túy Kursk, nhưng với nguồn lực ít ỏi.
Các cơ quan thực thi pháp luật ở Sierra Leone vẫn loay hoay với bài toán nan giải.
Chỉ vì một chữ tiền.
Ông Abu Sekou Gabo, người đứng đầu cơ quan thực thi pháp luật ma túy quốc gia Sierra Leone nói rằng.
Mỗi năm chúng tôi chỉ được cấp 50.000 USD.
Thấp hơn mức lương trung bình của một nhân viên Cục Phòng chống ma túy Mỹ DEA.
Vì vậy, phần lớn số tiền ấy chỉ đủ cho việc tiếp cận cộng đồng.
Thông qua những chiếc xe phát thanh chạy trên đường phố, cảnh báo về những tác hại của Kursk.
Với sĩ quan Ahmed Sekou Toure, phụ trách đơn vị đặc biệt chống đào trộm mộ.
Thì do quân số ít, mỗi tổ công tác chỉ có từ 2 hoặc 3 người, vũ trang bằng súng bắn đạn cao su.
Sau khi những nghĩa trang này thường xảy ra đào trộm, các tổ công tác chia nhau mật phục.
Nhưng chỉ một thời gian, bọn đào trộm biết rằng đạn cao su bắn chúng cũng không chết.
Nên chúng sẵn sàng chống trả. Nếu bị bắt rồi ra tòa, chúng cũng chỉ phải ở tù vài tháng, đâu lại hoàn đấy.
Kursk không chỉ ở Freetown mà là cả nước, đó là một tình huống kinh khủng.
Chúng tôi vô cùng lo lắng vì không đủ nhân lực để chặn đứng tai họa khủng khiếp này.
Trong một lĩnh vực trực tiếp liên quan đến Kursk, năng lực điều trị và phục hồi sức khỏe thể chất.
Tâm thần người nghiện ở Sierra Leone cực kỳ hạn chế.
Hiện tại cả nước chỉ có hai cơ sở cai nghiện ma túy.
Là trung tâm phục hồi chức năng nằm ở ngoại ô thủ đô Freetown.
Nhưng đến ngày 12 tháng 4 năm 2024 là thời điểm mà trang tin Africa Today đăng bài này.
Thì cả trung tâm chỉ có hai người vào cai nghiện.
Tiến sĩ Abu Zalov, giám đốc trung tâm cho biết, tháng 4 năm ngoái,
Một con nghiện khi lên cơn đã châm lửa thiêu dụi phần lớn phòng ốc.
Đến nay vẫn chưa có tiền để xây dựng lại.
Nhưng theo trang tin Africa Today, người vào cai nghiện phải trả mỗi tháng 2,5 triệu leon.
Tương đương với 127 USD, vượt quá khả năng của hầu hết con nghiện.
Bởi lẽ thu nhập bình quân đầu người hàng năm ở Sierra Leone chỉ là 500 đô.
Cơ sở cai nghiện thứ hai là Bệnh viện Tâm thần Quốc gia.
nằm ở vùng ngoại ô phía đông thủ đô Freetown.
Nơi mà theo ông Yusu Matia, quyền giám đốc.
Thì 70% bệnh nhân là người dùng cus.
Nhiều người trong số đó mắc các dạng rối loạn tâm thần nặng.
Chính phủ đang có kế hoạch xây thêm 3 cơ sở cai nghiện mới.
Nhưng với sự gia tăng người nghiện theo cấp số nhân.
Việc xây thêm cơ sở cai nghiện chỉ là biện pháp cắt bỏ phần ngọn.
Và không chỉ ở Sierra Leone, trong 2 năm qua.
Ngày càng có nhiều báo cáo cho thấy Kursk đang lan rộng.
Ở các nước láng giềng Liberia và Guinea.
nơi có chung biên giới đất liền với Sierra Leone.
Ông Ogudet, chuyên gia thuộc cơ quan phòng chống ma túy.
Và Tội phạm Liên Hợp Quốc cho biết.
Liberia bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi Kurd.
Nó thậm chí còn nghiêm trọng hơn ở Sierra Leone.
Tôi nghi ngờ nó sẽ sớm lan sang các nước khác trong khu vực.
Nếu các chính phủ không làm đủ những biện pháp cần thiết.
Bởi lẽ những video được chia sẻ trên mạng xã hội.
Cho thấy không phải chỉ người nghèo mới bị thu hút.
Bởi sự hấp dẫn của Kursk mà ngay cả người giàu.
Thậm chí là cảnh sát, binh lính, viên chức nhà nước cũng chơi Kursk.